Hiện nay ngành lâm nghiệp nước ta mới chỉ đáp ứng được 80% nguyên liệu có chất lượng trung bình cho ngành gỗ và 15% rừng có chứng chỉ bền vững.
Việc phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao và ứng dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất lâm nghiệp sẽ là chìa khóa cho ngành lâm nghiệp phát triển mạnh.
Từ đó làm tăng năng suất lao động cũng như chất lượng của sản phẩm.
Theo đánh giá của các chuyên gia tại hội thảo phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao và ứng dụng khoa học trong sản xuất lâm nghiệp.
Được Trường Đại học Lâm nghiệp và Tổng cục Lâm nghiệp tổ chức vào ngày 19 tháng 3, tỷ lệ che phủ của rừng nước ta là 41.
Tăng đều theo hàng năm và duy trì ổn định ở mức 42 43% vào năm 2020.
Tuy nhiên, nước ta lại chưa tận dụng được hết tiềm năng của ngành lâm nghiệp.
Điều này đặt ra yêu cầu và thách thức lớn đối với việc ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất lâm nghiệp.
Cũng như phát triển nguồn nhân lực có chất lượng cao vào các quy trình trong chuỗi sản xuất nhằm tăng năng suất lao động.
Cũng như chất lượng của sản phẩm lâm nghiệp.
Để tái cơ cấu ngành lâm nghiệp có hiệu quả trong thời gian tới.
Ngành lâm nghiệp cần tập trung ưu tiên và có chiến lược phát triển trong nhiều lĩnh vực như giống và công nghệ sinh học.
Lâm sinh và kinh tế lâm nghiệp, công nghiệp rừng.
Từ đó thu hút nguồn nhân lực có chất lượng cao, có chuyên môn và các nhà khoa học tham gia nghiên cứu.
Chuyển giao công nghệ vào thực tiễn cho các doanh nghiệp, địa phương, đóng góp tích cực vào sự phát triển của đất nước.